Sau 8 tháng bỏ trốn sang Campuchia, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Ninh Thuận đã bắt giữ đối tượng truy nã Trịnh Công Sơn sinh năm 2003.
Trú tại phường Phước Mỹ, thành phố Phan Rang Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận để tiếp tục điều tra về hành vi giết người.
Do có mâu thuẫn từ trước, ngày 30 tháng 6 năm 2023, Sơn cùng với 6 đối tượng khác đã mang theo kiếm, dao tự chế.
Đi tìm Nguyễn Đắc Tiến ở khu phố 4 phường Đô Vinh để trả thù.
Trong quá trình đi tìm Tiến, nhóm của Sơn thấy hai người bạn của Tiến là Nguyễn Văn Thức và Nguyễn Văn Sinh.
Nên Sơn đã cùng với đồng bọn tấn công và truy sát.
Hậu quả Thức và Sinh tử vong.
Tại cơ quan công an, Sơn khai nhận sau khi thực hiện hành vi phạm tội đã bỏ trốn vào thành phố Hồ Chí Minh.
Rồi vượt biên sang Campuchia.
Đến tháng 3 năm 2024, Sơn về nước khi đang lẩn trốn tại thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Thì bị công an tỉnh Ninh Thuận bắt giữ.

Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bình Dương đã thi hành quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam đối với Nguyễn Đức Dự và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Hoàng Quốc Việt.
Về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của các tổ chức cá nhân.
Theo cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bình Dương.
Bị quan Nguyễn Đức Dự và Hoàng Quốc Việt đã biên tập nhiều bài viết có nội dung xuyên tạc, vu khống, bôi nhọ.
Làm ảnh hưởng đến uy tín, quyền và lợi ích hợp pháp của một số tổ chức cá nhân thuộc cơ quan tư pháp của tỉnh Long An và Tòa án Nhân dân tối cao.
Trong quá trình điều tra truy tố xét xử vụ án giết người cướp tài sản xảy ra vào năm 2008 do Hồ Duy Hải thực hiện.
Rồi đăng tải chia sẻ lên mạng xã hội. Hành vi của hai đối tượng Dự và Việt đã vi phạm vào tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của các tổ chức cá nhân, quy định tại Điều 331 Bộ Luật Hình sự.
Vào sáng ngày 28 tháng 3, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã mở phiên xét xử sơ thẩm công khai vụ án phá hoại chính sách đoàn kết xảy ra tại huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk.
Bị cáo trong vụ án này là Ygrec Bia, tên thường gọi là Amawon, sinh năm 1978 ở xã Eapa, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk.
Theo cáo trạng vào tháng 8 năm 2004, bị cáo Ycret Bia đã từng bị Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk tuyên án 8 năm tù giam về tội phá hoại chính sách đoàn kết.
Đến tháng 10 năm 2011, chấp hành án xong được trở về địa phương, nhưng Y Greg Bia không chịu tu trí hoàn lương.
Mà từ năm 2012 đến đầu năm 2023, Y Greg Bia đã tham gia vào tổ chức phản động Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên.
Nghe theo sự chỉ đạo kích động xúi dục của Yihin và Aga là.
Hai đối tượng phản động Phun Rô lưu vong đang ở Mỹ.
Ygrec Bia đã đi lôi kéo một số đối tượng khác trong nội địa tiến hành những âm mưu hoạt động phá hoại chính sách đoàn kết.
Tham gia tổ chức hàng trăm buổi hội họp, tập huấn trực tuyến với các đối tượng phun rô lưu vong bên ngoài.
Để nhận sự chỉ đạo và đi thu thập những thông tin, hình ảnh, tài liệu một chiều và sai sự thật.
Kết thúc phiên xét xử sơ thẩm, hội đồng xét xử đã tuyên phạt 13 năm tù giam.
Về tội phá hoại chính sách đoàn kết đối với bị cáo Y Greg Pia.
Vào ngày hôm nay, Công an thành phố Vũng Tàu cũng đang điều tra xử lý vụ án tàng trữ trái phép chất ma túy.
Và thu giữ số lượng tang vật nghi là ma túy dạng cocaine lớn nhất từ trước đến nay.
Trên địa bàn thành phố Vũng Tàu nói riêng, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu nói chung.
Vào ngày 27 tháng 3, công an thành phố Vũng Tàu kiểm tra tại một phòng trọ ở đường Đô Lương, phường 11 thành phố Vũng Tàu.
Đã phát hiện đối tượng Nguyễn Thanh Tuấn sinh năm 1983, trú tại huyện Càng Long, tỉnh Trà Vinh.
Đang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy nhằm mục đích mua bán, thu giữ một gói ni lông.
Bên trong chứa chất tinh thể màu trắng nghi là ma túy loại cocaine có khối lượng khoảng 1 kg và một điện thoại di động.
Ngoài gói ni lông nói trên thì Nguyễn Thanh Tuấn đã tự nguyện chỉ dẫn đến nơi cất giấu 20 gói ni lông.
Chứa chất tinh thể màu trắng khối lượng khoảng 21 kg còn lại.
Cơ quan chức năng đã tiến hành thu giữ, niêm phong.
Theo đúng quy định của pháp luật. Theo hồ sơ ban đầu thì qua một người đàn ông, Tuấn biết được địa điểm có các gói nghi là ma túy nói trên.
Nên đã ra lấy và đem về nhà trọ.
Tại đây thì Tuấn đã mở gói ni lông ra và phát hiện bên trong có chứa chất tinh thể màu trắng.
Nghi là ma túy, đối tượng đã cất giấu và tìm hiểu với mục đích nếu như đúng là ma túy sẽ bán lại cho người khác.
Hiện công an thành phố Vũng Tàu đang tiếp tục điều tra xử lý vụ việc.
Cơ quan công an khuyến cáo người dân nếu như phát hiện các gói đồ vật nghi là ma túy trôi giạt.
Phải kịp thời trình báo cho các cơ quan chức năng, chính quyền địa phương và chủ động giao nộp.
Cung cấp thông tin có liên quan, không được cất giấu dẫn đến vi phạm pháp luật.
Còn tại tỉnh Điện Biên, công an huyện Điện Biên Đông bắt giữ thành công một đối tượng có lệnh truy nã đặc biệt nguy hiểm.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Điện Biên Đông đã phát hiện trên địa bàn xuất hiện một đối tượng.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn bán lẻ ma túy.
Và là đối tượng đang bị truy nã.
Sau khi điều tra xác minh thông tin, vào khoảng 19 h 30 phút ngày 28 tháng 3.
Tại khu vực bản Hủy Va Bê, xã Háng Lìa, huyện Điện Biên Đông.
Công an huyện Điện Biên Đông triển khai lực lượng tiếp cận địa bàn, tổ chức vây bắt thành công đối tượng.
Đấu tranh khai thác, đối tượng khai nhận là Giàng A Gấu sinh năm 1988.
Chú tệ bản Hủy Va Bê, xã Háng Lìa, huyện Điện Biên Đông.
Là đối tượng đang bị công an tỉnh Bắc Giang phát lệnh truy nã đặc biệt nguy hiểm.
Vào ngày 25 tháng 3 năm 2024 vì hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Khám xét người đối tượng, lực lượng công an thu giữ 45,69 gram heroin.
Thưa quý vị, hiện nay thì Tây Nguyên đang là cao điểm nắng nóng hanh khô.
Và địa bàn tỉnh Gia Lai cũng có nhiều ao hồ sông suối.
Vì vậy, việc kiểm soát, nhắc nhở và trông coi con trẻ ở vùng nông thôn.
Vùng đồng bào dân tộc thiểu số còn nhiều bất cập.
Và trong thời gian gần đây thì trên địa bàn tỉnh Gia Lai.
Liên tiếp đã xảy ra các vụ đuối nước thương tâm.
Đã để lại hậu quả đau lòng cho gia đình và ảnh hưởng đến trật tự an toàn xã hội.
Chiều ngày 23 tháng 3, sau khi đi học về.
Ba cháu gái dắt bò đến chăn tại bãi cỏ bên bờ sông Ayun.
Thời tiết nắng nóng, cả ba cháu rủ nhau xuống sông tắm và bị đuối nước.
Khi người lớn làm rẫy gần đó biết được thì đã muộn.
Trước đó, tại khu vực này cũng đã xảy ra đuối nước làm một người tử vong.
Gia đình tôi rất buồn, nhớ đến con mà không ăn nổi cơm, làm gì cũng nhớ đến con.
Hôm đó tôi đã có dự cảm không lành, bảo nó ở nhà học bài để chị đi chăn bò.
Nhưng nó cứ nằng nặc đòi đi.
Không may cả ba đứa đều chết đuối.
Gia đình tôi đau khổ lắm.
Từ năm 2023 đến nay, toàn tỉnh Gia Lai xảy ra 10 vụ tai nạn đuối nước.
Làm 13 người thiệt mạng, trong đó có 6 vụ liên quan đến trẻ em.
Chiếm 60% tổng số.
Riêng trên địa bàn huyện Đắk Đoa, trong ngày 21 và 23 tháng 3 đã liên tiếp xảy ra hai vụ trẻ em đuối nước.
Chiều ngày 21 tháng 3, cháu nhỏ 9 tuổi cũng được phát hiện đuối nước tại hồ nước cách nhà 2 cây số.
Quan xã cũng đã tham mưu cho Đảng ủy ban xã là trong thời gian tới là tiếp tục tuyên truyền.
Đồng thời phối hợp với các phụ huynh, nhà trường tuyên truyền cho con em cách phòng chống đuối nước.
Lắp các biển báo để tránh trẻ em rồi tắm suối là dễ bị chết đuối.
Để giảm thiểu tình trạng đuối nước ở trẻ em, hệ thống chính trị ở cơ sở, các đoàn thể xã hội, trường học.
Cần tăng cường hướng dẫn kỹ năng bơi lội, phòng tránh, ứng phó các trường hợp tai nạn.
Gia đình thầy cô cần tăng cường quản lý nhắc nhở, hướng dẫn trẻ cách phòng ngừa.
Xử lý, nhận biết những địa điểm tình huống nguy hiểm để phòng tránh.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bắc Kạn vừa thi hành lệnh bắt.
Bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc đối với Hoàng Thanh Bình.
Trú tại phường Phùng Chí Kiên, thành phố Bắc Kạn, là giám đốc điện lực huyện Nari.
Để điều tra về hành vi lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu, trong khoảng thời gian từ năm 2021 đến năm 2023.
Hoàng Thanh Bình với vai trò là giám đốc điện lực huyện Nari đã chiếm đoạt số tiền trên 300 triệu đồng.
Và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Vào sáng qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã mở phiên xét xử sơ thẩm công khai vụ án phá hoại chính sách đoàn kết.
Xảy ra tại huyện Buôn Đôn. Bị cáo trong vụ án này là Y Greg Buôn Giá, tên thường gọi là Amagun.
Sinh năm 1978, ở Buôn Cơn Nia 2, xã Ea Ba, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk.
Theo cáo trạng vào tháng 8 năm 2004, bị cáo Y Greg Buôn Giá đã từng bị Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk.
Tuyên án 8 năm tù giam về tội phá hoại chính sách đoàn kết.
Đến tháng 10 năm 2011, chấp hành án xong, được trở về với địa phương, Y Greg không chịu tu trí hoàn lương.
Mà từ năm 2012 đến đầu năm 2023, Ygrec đã tham gia vào tổ chức phản động Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên.
Ngay theo sự chỉ đạo kích động xúi dục của Ihin và Aga là hai đối tượng phản động Phun Rô Lưu Vong đang ở Mỹ.
Ygrec Buôn Giá đã đi lôi kéo một số đối tượng khác trong nội địa tiến hành những âm mưu hoạt động phá hoại chính sách đoàn kết.
Tham gia tổ chức hàng trăm buổi hội họp, tập huấn trực tuyến với các đối tượng phun rô.
Lưu vong bên ngoài để nhận sự chỉ đạo và đi thu thập những thông tin, hình ảnh, tài liệu một chiều, sai sự thật.
Kết thúc phiên xét xử sơ thẩm, hội đồng xét xử đã tuyên phạt 13 năm tù về tội phá hoại chính sách đoàn kết đối với bị cáo Y Greg Buôn Giá.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Bình phối hợp với các lực lượng liên quan vừa bắt giữ ba đối tượng.
Có hành vi mua bán trái phép chất ma túy, hai đối tượng Nguyễn Cường và Huỳnh Văn Trái bị bắt quả tang khi đang vận chuyển ma túy.
Tại khu vực thôn Long Đại, xã Hiền Ninh, huyện Quảng Ninh. Tiến hành kiểm tra, lực lượng công an thu giữ trong người của Cường một gói ni lông.
Bên trong có chứa 198 viên ma túy tổng hợp loại hồng phiến và 8 triệu 400 nghìn đồng tiền mặt.
Đồng thời kiểm tra đối tượng Trái, lực lượng công an thu giữ 6 túi ni lông chứa 1.113 viên ma túy tổng hợp loại hồng phiến.
Đối tượng khai nhận số ma túy này vừa nhận từ Nguyễn Cường để vận chuyển về huyện Minh Hóa.
Đấu tranh mở rộng vụ việc, xác định Trái vận chuyển số ma túy trên về cho Trương Thị Hương, trú tại tỉnh Quảng Bình, là vợ của Trái.
Tiến hành triệu tập Hương để đấu tranh, đối tượng khai nhận mua số ma túy này về để bán kiếm lời.
Và hiện cơ quan điều tra đã ra quyết định tạm giữ hình sự ba đối tượng để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, một trong những thủ đoạn lừa đảo công nghệ cao trong thời gian qua là gọi điện thoại đến người dân.
Tự xưng là công an phường thông báo việc tài khoản định danh điện tử bị sai lệch thông tin.
Nhiều người đã sập bẫy, nghe theo và thực hiện những thao tác khác trên điện thoại.
Kết quả là đã bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào lúc chiều tối, chị Nguyễn Thị Yến ở tổ 2, phường Nghĩa Chánh, thành phố Quảng Ngãi.
Bất ngờ nhận được cuộc gọi điện thoại xưng là công an phường Nghĩa Chánh.
Về việc tài khoản định danh điện tử của chị Yến bị sai lệch thông tin, cần phải đến công an điều chỉnh.
Đối tượng liên tục hăm dọa sẽ bị công an phạt nếu không hợp tác. Bây giờ cái căn cước của chị đó nó bị cập nhật lỗi hết rồi, thì chị cũng kêu là dạ dạ rồi tôi nghe rõ rồi, bây giờ chị không ra.
Cùng thời gian này, chị Lê Thị Thanh ở tổ 3 phường Nghĩa Chánh, thành phố Quảng Ngãi.
Cũng nhận được một cuộc gọi điện thoại với nội dung tương tự.
Người gọi điện xưng là công an phường Nghĩa Chánh, thông báo dữ liệu dân cư của chị Thanh bị sai.
Và đề nghị công an thành phố Quảng Ngãi chỉnh sửa.
Đáng chú ý, thông tin cá nhân mà đối tượng mạo danh công an đưa ra như tên tuổi.
Ngày tháng năm sinh, địa chỉ nơi ở đều rất chính xác.
Thủ đoạn của các đối tượng là sau khi gửi thông báo cho công dân về việc tài khoản định danh điện tử bị sai lệch thông tin.
Sau đó đối tượng tiếp tục dùng số điện thoại khác gọi điện yêu cầu công dân điều chỉnh.
Và gửi kết bạn qua tài khoản Zalo để hướng dẫn hỗ trợ cập nhật thông tin.
Đồng thời đối tượng đe dọa nếu không làm sẽ bị phạt nhằm thực hiện hành vi lừa đảo.
Khi có cuộc liên hệ liên quan đến cái căn cước công dân hoặc kích hoạt định danh điện tử hoặc định danh điện tử.
Và các giấy tờ tùy thân của mình liên quan đến cái căn cước công dân.
Thì công dân liên hệ ngay với công an nơi thường trú để kịp thời lực lượng công an hướng dẫn và giải quyết.
Người dân cần hết sức cảnh giác, đề phòng, tuyệt đối không cung cấp thông tin cá nhân.
Tài khoản, mật khẩu VNEID, mã OTP, thông tin về thẻ căn cước công dân.
Thông tin về tài khoản ngân hàng cho bất cứ người nào.
Hoặc làm theo hướng dẫn từ cuộc gọi bằng số điện thoại lạ khi chưa xác định đúng thông tin.
Mọi công dân khi phát hiện sai sót thông tin về tài khoản định danh điện tử.
Thẻ căn cước công dân, liên hệ trực tiếp với công an phường, xã, thị trấn nơi cư trú.
Hoặc đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội của công an huyện, thị xã, thành phố trong tỉnh.
Các đơn vị nghiệp vụ công an tp Hồ Chí Minh vừa triệt xóa một tụ điểm tệ nạn xã hội hoạt động mại dâm.
Núp bóng kinh doanh nhà hàng, quán karaoke chuyên phục vụ khách nước ngoài.
Theo đó, vào ngày 21 tháng 3, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh phối hợp với Công an quận 7.
Tiến hành kiểm tra hành chính các khách sạn trên địa bàn, phát hiện 4 cặp nam nữ thực hiện hành vi mua bán dâm. Đây đây đây
Bốn người nam mua dâm đều mang quốc tịch Hàn Quốc.
Trong số gái bán dâm có Trần Thu Ngân, sinh năm 1999, trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang.
Thời điểm bị bắt quả tang, phát hiện Ngân có ý định phi tang một gói bột màu trắng nghi là ma túy đá.
Ngay sau đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh tiếp tục phối hợp với Công an quận 1.
Kiểm tra nhà hàng số 103 Bùi Thị Xuân, phường Phạm Ngũ Lão, quận 1, phát hiện nhiều lỗi vi phạm.
Nhằm thu hút khách để tăng doanh thu, các quản lý nhà hàng cho tiếp viên múa thoát y cùng với khách ngay tại phòng.
Nếu khách có nhu cầu sử dụng ma túy thì nhân viên cũng sẽ liên hệ mua ma túy cho khách và cùng khách sử dụng ma túy luôn.
Sẵn sàng để tiếp viên bán dâm cho khách.
Ngày 22 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Quyết định tạm giữ, lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp đối với Lê Thị Trúc Ly và Đặng Thành Giỏi.
Về hành vi môi giới mại dâm, Phan Thị Cẩm Viên và Trần Thu Ngân về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Hiện cơ quan điều tra đang tiếp tục củng cố chứng cứ, điều tra mở rộng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi cho biết vừa triệt phá tụ điểm đánh bạc bằng hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại thôn Xuân An, xã Tịnh Hòa, thành phố Quảng Ngãi, phát hiện hơn 50 đối tượng đang tập trung cá cược, khởi tố hai đối tượng tổ chức.
Tại trường gà của mình thì đối tượng Nguyễn Tấn Tư ở thôn Xuân An, xã Tịnh Hòa, thành phố Quảng Ngãi cùng với đối tượng Nguyễn Thân.
Tổ chức ghi các lượt cá cược của các con bạc để nhận tiền hoa hồng từ con bạc.
Khi bị phát hiện, hai đối tượng đã ghi được 40 lượt cá cược đá gà với số tiền khoảng 100 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Quảng Ngãi đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam Nguyễn Tấn Tư và Nguyễn Thân về hành vi tổ chức đánh bạc.
Cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, Lê Anh Giang trú tại tỉnh Thanh Hóa vừa bị phòng An ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Lâm Đồng.
Phối hợp với công an huyện Đơn Dương khởi tố và bắt tạm giam với thủ đoạn là đăng bài viết lên Facebook về việc cho vay tiền không cần thế chấp.
Trong năm 2023, Giang đã cho hơn 100 người vay, số tiền lên tới 2 tỷ đồng.
Với nhiều hình thức cho vay khác nhau, lãi suất giao động từ 218 đến 912,5% một năm.
Khi bị hại không còn khả năng tiếp tục trả tiền lãi thì Lê Anh Giang thường xuyên gọi điện chửi bới, đe dọa buộc họ phải tiếp tục trả tiền.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định Lê Anh Giang đã thu lợi bất chính số tiền hơn 170 triệu đồng.
Quá trình khám xét nơi ở, cơ quan công an cũng thu giữ được nhiều tài liệu, giấy tờ, máy móc liên quan đến việc cho vay lãi nặng.
Trong đó có nhiều giấy tờ tùy thân là căn cước công dân, bằng lái xe, giấy khai sinh của người vay.
Tại cơ quan điều tra, Giang đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Để đấu tranh với tội phạm trên không gian mạng, thời gian qua Công an tỉnh Yên Bái không ngừng nâng cao năng lực.
Trình độ, kỹ năng phát hiện, ngăn chặn, xử lý các đối tượng, góp phần bảo đảm tình hình an ninh trật tự.
Hơn 35.700 sim của các nhà mạng, nhiều dây cáp nối các loại, máy chủ, máy điện thoại và nhiều vật dụng liên quan.
Là vật chứng mà cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Yên Bái đã thu giữ.
Cùng với đó, 14 bị can trong vụ án này cũng đã bị khởi tố với tội đưa trái phép thông tin mạng máy tính, mạng viễn thông.
Qua xác minh của cơ quan công an, thông tin các thuê bao này đều không có công dân trực tiếp đăng ký.
Có những người dân đứng tên đến 8 số SIM.
Đối với vụ án này thì là bắt nguồn là từ một vụ án mở rộng điều tra vụ án sử dụng trái phép thông tin mạng máy tính.
Mạng viễn thông để chiếm đoạt tài sản.
Các đối tượng là tiến hành thuê sim online, nhận cái mã code OTP.
Sau đó là đăng nhập vào tài khoản Facebook.
Của người khác và giả danh để lừa chiếm đoạt tiền.
Phòng cảnh sát hình sự đã tiến hành xác minh làm rõ về nguồn gốc.
Người chủ cho thuê để nhận mã code OTP.
Qua đó thì làm rõ được hai website là gencode.co và simthuê.com.
Và tiến hành xác minh làm rõ tổng số lượng sim.
Mới đây nhất, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Yên Bái cũng đã khởi tố 63 đối tượng.
Về hành vi xâm nhập trái phép mạng máy tính.
Trong vụ án này, đối tượng điều hành và các mắt xích trong đường dây đã sử dụng thủ đoạn tinh vi.
Để tổ chức chiếm quyền sử dụng của 34.000 tài khoản Facebook của người khác.
Với mục đích chạy quảng cáo và bán kiếm lời.
Qua công tác nghiệp vụ thì lực lượng phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Yên Bái phát hiện một nhóm đối tượng.
Tại địa bàn huyện Lục Yên thuê rất là nhiều máy tính, tuyển mộ nhiều thành viên về hoạt động.
Chủ yếu là hoạt động trên không gian mạng.
Trong quá trình đấu tranh thì cũng gặp nhiều khó khăn.
Thứ nhất là về cái việc liên hệ với lại Facebook không rất là khó.
Vì là họ không có đại lý, không có trụ sở ở Việt Nam.
Thứ hai nữa là những bị hại một là người nước ngoài.
Thứ hai nữa là ở các địa phương trên cả nước rất là khó khăn trong việc xác định bị hại.
Thứ hai nữa là các đối tượng sử dụng những thủ đoạn tinh vi.
Sử dụng các công nghệ hiện đại, những phần mềm đặt hàng, những đối tượng viết cho.
Thứ hai luôn luôn là hoạt động là sẽ sử dụng cái công nghệ giấu địa chỉ.
Là loại tội phạm sử dụng nhiều phương thức, thủ đoạn mới.
Có sự kết hợp giữa tội phạm truyền thống với sử dụng công nghệ cao.
Lợi dụng không gian mạng để thực hiện hành vi phạm tội.
Đối tượng phạm tội có trình độ, kỹ năng, kiến thức chuyên môn về công nghệ.
Loại tội phạm công nghệ cao đang có chiều hướng gia tăng và diễn biến phức tạp.
Thời gian qua, để đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm này.